Cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty cho thuê tài chính 2.
Gọi tắt là ALC 2 thuộc Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam, gây thất thoát của nhà nước gần 500 tỷ đồng.
Trong phiên xét xử hôm nay, Viện Kiểm sát Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị mức án tử hình.
Đối với bị cáo Vũ Quốc Hảo, nguyên Tổng Giám đốc công ty ALC2 và bị cáo Đặng Văn Hai, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên công ty Quang Vinh.
Theo đó, Hảo bị đề nghị mức án tử hình về tội tham ô, 20 năm tù về tội cố ý làm trái quy định nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Cộng với bản án cũ 15 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Năm tù về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong vụ án xảy ra tại công ty ALC2 và công ty cổ phần Cát Long Hải. Tổng hợp hình phạt là tử hình, buộc Hảo nộp lại hơn 79 tỷ đồng. Đặng Văn Hai bị Viện Kiểm sát Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị mức án tử hình về tội tham ô, 15 đến 17 năm về tội cố ý làm trái quy định nhà nước về quản lý kinh tế, gây hậu quả nghiêm trọng, cộng với bản án cũ mức án chung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Tổng hợp hình phạt là tử hình, buộc Hai nộp lại hơn 50 tỷ đồng.
Đề nghị hội đồng xét xử tuyên phát mãi căn hộ Trường An, thu hồi 75 tỷ trả lại cho ALC 2.